Ngày hôm nay, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam đã triệt phá chuyên án.
Bắt ba đối tượng cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đó là Lê Công Minh, Phạm Ngọc Tú và Dương Đắc Hoàng đều trú tại tỉnh Hà Nam.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ trên 42 triệu đồng và một số tăng vật có liên quan.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Minh, thu giữ 6 xe máy, nhiều giấy tờ liên quan đến việc cho vay lãi nặng.
Hơn 430 viên ma túy, một túi ma túy đá cùng một số vũ khí.
Cơ quan công an xác định các đối tượng đã cho vay với lãi suất 365% đến 1.095% một năm.